Bản tin dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế tối ngày hôm nay cho biết là có thêm 852 ca mắc COVID-19.
Trong đó 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
Ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là 546 ca, Bình Dương là 186 ca, Long An là 49 ca, Đồng Tháp 19 ca, Phú Yên 15 ca, Hưng Yên là 8 ca, Hà Nội là 6 ca, Cần Thơ 5 ca, An Giang, Đà Nẵng mỗi địa phương ghi nhận 4 ca.
Trà Vinh, Kiên Giang mỗi địa phương ghi nhận 3 ca, Bắc Giang là 1 ca.
Trong đó 759 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Có thêm 222 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 9.550.